Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến về triển khai kế hoạch thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhận định hiệp định có hiệu lực được ví như tuyến đường cao tốc đã mở đối với cả Việt Nam và EU, nhất là doanh nghiệp hai nước.
Với 13 hiệp định thương mại tự do đã ký kết, chúng ta đã rút ra được nhiều bài học kinh nghiệm về hội nhập kinh tế quốc tế.
Thủ tướng cho rằng để tận dụng được cơ hội lớn từ hiệp định EVFTA, đòi hỏi các doanh nghiệp Việt Nam phải tự nâng cấp chính mình.
Chấp nhận những luật chơi mới khó hơn để vươn lên những công đoạn có giá trị cao hơn trong chuỗi cung ứng, chuỗi phân phối của Liên minh châu Âu và toàn cầu.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng cần khẩn trương xây dựng, ban hành văn bản pháp luật liên quan và hướng dẫn việc thực thi để doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận được luật chơi của các đối tác Liên minh châu Âu, khối kinh tế hùng mạnh phát triển hàng đầu của thế giới.
Tháng 8 tại trụ sở chính phủ, tiếp Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung Việt Nam Choi Joo-ho, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của Samsung trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn do đại dịch COVID-19 đã khởi công xây dựng trung tâm nghiên cứu và phát triển quy mô lớn ở Hà Nội.
Thủ tướng đề nghị Samsung tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 để bảo đảm ổn định sản xuất, tiếp tục đầu tư làm ăn lâu dài, ổn định tại Việt Nam, nhất là đóng góp vào việc đưa Việt Nam trở thành cứ điểm sản xuất trên thế giới của tập đoàn Samsung.
Góp phần phát triển công nghiệp hỗ trợ và đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho Việt Nam.
Thủ tướng cho biết, chính phủ, các bộ ngành, địa phương sẽ tiếp tục ủng hộ, tạo mọi điều kiện cho Samsung và các doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn thành công tại Việt Nam.
Sáng ngày 7 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ thượng cờ ASEAN nhân kỷ niệm 53 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và 25 năm ngày.
Việt Nam là thành viên chính thức của tổ chức này. Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Năm nay, mặc dù đại dịch COVID-19 gây tác động lớn tới ASEAN và nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Nhưng Việt Nam đã hoàn thành tốt khối lượng lớn công việc triển khai kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng ASEAN tới năm.
2025. Với quyết tâm chính trị cao, những sáng kiến của Việt Nam với cương vị Chủ tịch ASEAN vẫn đang được thực hiện thông qua hình thức họp trực tiếp hoặc hội nghị trực tuyến.
Giữa các nước ASEAN. Việt Nam tin tưởng sẽ hoàn thành tốt những kế hoạch đặt ra trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Ngày 8 tháng 8, Ban thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã tổ chức trực tuyến buổi lễ đánh dấu 53 năm ngày thành lập ASEAN.
Thay mặt nước Chủ tịch ASEAN năm 2020, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phạm Bình Minh cho rằng các nước khu vực cần tăng cường các nỗ lực nhằm củng cố cộng đồng ASEAN.
Và tích cực thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa ASEAN với các quốc gia đối tác, đối thoại.
Phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng dưới sự dẫn dắt của Việt Nam.
ASEAN đã thực hiện tốt các biện pháp phối hợp nhằm bảo vệ sức khỏe của người dân.
Và phục hồi kinh tế trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác với các nước bạn bè, đối tác.
Để xây dựng khối ASEAN vững mạnh và đoàn kết.
Chiều ngày 5 tháng 8, Bộ Quốc phòng đã tiến hành tiếp nhận vật tư y tế do Đảng.
Chính phủ và nhân dân Cuba hỗ trợ Việt Nam phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Số vật tư gồm hàng nghìn lọ thuốc interferon alpha 2B do Cuba sản xuất.
Đây là loại thuốc đạt chuẩn châu Âu.
Khi đưa vào, cơ thể sẽ kích thích sản sinh ra kháng thể chống lại virus SARS-CoV-2, có ý nghĩa đặc biệt.
Quan trọng trong điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng. Toàn bộ số thuốc này đã ngay lập tức được chuyển đến Quảng Nam và Đà Nẵng phục vụ chống dịch. Cùng với đó, một đoàn chuyên gia y tế Cuba cũng đã được cử đến để hỗ trợ Việt Nam chống dịch. Lời đầu tiên xin cảm ơn ông đã tham gia vào chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Du lịch có thể coi là một trong những ngành chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do đại dịch Covid-19. Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về những ảnh hưởng này được không ạ? Cái ngành du lịch Việt Nam nó chiếm đến 17-18% GDP của Việt Nam. Trong những năm gần đây, cái lượng khách tăng rất là nhiều. 17-18% GDP thì nó kéo theo rất là nhiều công ăn việc làm khác nhau. Thì hiện tại bây giờ hầu hết những khách sạn ở Việt Nam, Hà Nội, Sài Gòn, Huế, Hội An, Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc, kể cả Hạ Long vậy.
toàn bộ số thuốc này đã ngay lập tức được chuyển đến quảng nam và đà nẵng phục vụ chống dịch

Singapore, Australia, Canada, Hàn Quốc và New Zealand cũng đang làm việc để mở cửa biên giới của họ với nhau.
Và sẽ bắt đầu với các chuyến đi kinh doanh thiết yếu, sau đó là với du lịch giải trí.
Các quốc gia đang tìm cách chuẩn hóa các giao thức để có sự đảm bảo lẫn nhau về các tiêu chuẩn sức khỏe và theo dõi liên lạc.
Việt Nam được đánh giá là một ứng cử viên khá tiềm năng cho bong bóng du lịch.
Ông nhận định như thế nào về đánh giá này?
Là có một cái nền tảng du lịch rất là tốt.
Chúng ta đang có như năm 2000.
18 triệu khách quốc tế, 18 triệu khách cũng một con số rất là khổng lồ trong một thời gian nó rất là ngắn.
Đi kèm theo lượng khách 18 triệu khách đó thì rất là nhiều những cái cơ sở nhà hàng, khách sạn, resort, du thuyền.
Nó đủ tiêu chuẩn để đáp ứng cho họ.
Mà kèm theo một cái lượng nhân lực nó cũng là đủ tiêu chuẩn để đáp ứng cho họ.
Thì đủ tiêu chuẩn thì họ mới sang, đúng không ạ?
Trong quá khứ. Bây giờ chúng ta đã có một nền tảng đấy là một cái vô cùng lớn.
Theo ông, Việt Nam cần làm những gì?
Để có thể tận dụng được ưu thế đó?
Tức là khách du lịch, nếu mà nói khách du lịch quốc tế.
Người ta có mấy cái đặc điểm sau.
Mà tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta mà làm tốt cái việc vắng bóng du lịch này.
Thì nó sẽ đưa một lượng khách khá lớn vào.
Thứ nhất là những người mà có tiền đi du lịch nước ngoài.
Đều là những người có thu nhập cao.
Có điều kiện về kinh tế.
Thì thường ấy, trong cái khủng hoảng, bất cứ cuộc khủng hoảng nào ấy,
Thì nó ảnh hưởng đến 30 đến 40% từ dưới đáy trở lên.
Đấy, cái dân số đấy ạ.
Thế còn lại là những người mà có tiền đi du lịch nước ngoài.
Thì hầu hết là nằm ở trong cái top trên cùng.
Tức là từ 30 cho đến 100%.
Từ trên xuống.
Thì những người đó hầu hết là người ta có tiền.
Và người ta kể cả như là có khủng hoảng.
Người ta vẫn có công ăn việc làm.
Vẫn thu nhập, vẫn lương cao như hồi xưa.
Cái thứ hai là tôi đảm bảo rằng là những người đó.
Là những người mà người ta đã đi du lịch trong nước họ.
Đi du lịch nội địa.
Đi nhiều quá rồi.
Mà có những cái nước mà chả có du lịch nội địa mà đi.
Tôi nói ví dụ Singapore đi du lịch nội địa ở đâu?
Singapore hay Hồng Kông.
Làm gì có chỗ nào đi du lịch nội địa. Đấy.
Cái thứ ba là cái nhu cầu về du lịch.
Là với họ nó gần như là một cái nhu cầu thiết yếu.
Vì đấy là những người mà người ta làm việc rất là căng thẳng.
Và người ta cần có một cái thời gian khoảng lặng.
Để xả stress.
Để mà lấy lại năng lượng.
Để mà tiếp tục làm việc.
Thế thì với cái ba yếu tố đó tôi khẳng định rằng.
Nếu như chúng ta mà mở cửa.
Chúng ta được, tức là nằm trong cái vành đai bong bóng du lịch kia.
Thì cái lượng khách là vào là rất nhiều.
Có thể nói rằng là chúng ta có dám đón hay không.
Nếu như chúng ta phải làm tốt cơ.
Làm tốt về công tác chống dịch.
Tức là anh phải kiểm soát.
Làm sao là đừng có đem dịch từ ngoài vào.
Ngành du lịch vừa mới có được những kết quả bước đầu khả quan.
Với chương trình kích cầu nội địa.
Lại tiếp tục đối mặt với những khó khăn ngay trong mùa cao điểm.
Sau khi một số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận tại Đà Nẵng.
Và một số tỉnh miền Trung.
Các doanh nghiệp du lịch đã làm việc ngày đêm.
Để thương lượng với những nhà cung cấp du lịch.
Như hàng không, điểm đến khách sạn.
Để đảm bảo quyền lợi khách hàng trong việc hủy đổi tuyến.
Hiện các đơn vị du lịch đều đưa ra những kịch bản xử lý khác nhau.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho du khách.
Một là có thể chuyển khách đi một cái tuyến điểm khác.
Thứ hai là hoàn hủy lại cái chi phí cho khách du lịch.
Tuy nhiên cái hoàn hủy này thì cũng dựa trên các điều kiện của bên hàng không.
Và các đối tác nhà cung cấp, ví dụ nhà hàng, khách sạn.
Nơi mình đã chuyển tiền đặt cọc cho các đơn nhà cung cấp rồi.
Thì đương nhiên cái này sẽ hỗ trợ khách gần như.
Làm sao để tối giản được các chi phí mà khách đã chi trả cho các đơn vị.
Cũng như là đã chuyển khoản đặt cọc cho các nhà cung cấp.
Hiện nay thì chúng tôi đang nắm bắt các thông tin từ các địa phương.
Đặc biệt là những địa phương mà có xảy ra bùng phát đại dịch.
Để kịp thời có cái chỉ đạo cũng như hướng dẫn các địa phương.
Cũng như là các doanh nghiệp để làm sao có sự phối hợp.
Để làm sao đảm bảo được tốt cho các quyền lợi cho khách du lịch.
Hà Nội có số lượng rất đông du khách trở về từ Đà Nẵng trong những ngày qua.
Sở Du lịch Hà Nội đã thông tin đến các doanh nghiệp.
Để nắm bắt tình hình sức khỏe của du khách.
Đồng thời đưa ra khuyến cáo người dân không đi du lịch đến vùng có dịch.
Đã tổng hợp nhanh số lượng khách của 16 doanh nghiệp lữ hành.
Trên địa bàn thành phố đã đưa đón khách đến Đà Nẵng từ mùng 1 tháng 7 đến 27.
Tổng số là 1.850 khách và yêu cầu các doanh nghiệp.
Tiếp tục bám sát thông tin của khách sau khi mà đã hoàn thành chương trình du lịch.
Không cần phải cách ly tập trung nhưng mà có thể là tự cách ly 14 ngày.
Và sẽ theo dõi cái tình hình sức khỏe của bản thân mình.
Nếu mà có các biểu hiện là ho hay là sốt.
Thì cần phải là báo ngay cho các cơ sở y tế phòng chống Covid.
Dù đã lên phương án phòng trường hợp COVID-19 tái lây nhiễm.
Nhưng diễn biến những ngày qua quá nhanh.
Nằm ngoài sự chuẩn bị của nhiều doanh nghiệp du lịch.
Một lần nữa ngành du lịch sẽ cần thêm chủ động và linh hoạt.
Trong ứng phó với mọi biến động.
Từ đó tiếp tục phát triển để du lịch thực sự là ngành kinh tế mũi nhọn.
Góp phần vào sự phát triển của cả nước.
Theo ông, bên cạnh bong bóng du lịch.
Ngành du lịch Việt Nam có thể có những thay đổi như thế nào?
Để có thể thích ứng và khôi phục. Và thuốc.
Tôi khẳng định rằng là với dịch Covid này là nếu.
Nếu như để lại một cái tình trạng bình thường như năm 2019 trở về trước.
Thì phải có vaccine, phải có thuốc chữa.
Vì cái này nó là vừa liên quan đến vấn đề tâm lý.
Nó vừa liên quan đến vấn đề sức khỏe của người đi du lịch.
Người đi du lịch là để mà thư giãn mà.
Thư giãn thì chỗ nào là người an toàn người ta đi.
Trên thế giới này nếu mà cái virus này thì chả có chỗ nào.
Nó thực sự là an toàn. Như vậy thì.
Nếu như để mà khôi phục lại cái ngành du lịch Việt Nam ấy.
Thì tôi nghĩ là nó sẽ diễn biến hết sức từ từ.
Đầu tiên là một lượng khách nhỏ vào.
Khách nhỏ vào, sau đó thì khi mà có vaccine xong ấy.
Thì lượng khách nó sẽ ồ ạt.
Nhưng mà tôi không mong ồ ạt quá.
Tại vì sao?
Tại vì rằng là trong một thời gian từ tháng 1 tháng 2 đến bây giờ.
Cái lực lượng lao động ở trong cái ngành du lịch.
Là người ta cũng không thể là chờ đợi ngành du lịch.
Để người ta sống được, người ta cũng phải có thu nhập.
Người ta cũng phải đi làm.
Thế chính vì thế.
Lực lượng rất là lớn người ta đã chuyển sang cái ngành khác.
Mà càng để lâu thì người ta chuyển ngành khác càng nhiều.
Thế khi mà khách quay trở lại.
Thì quay trở lại sẽ từ từ thì nó sẽ tốt hơn.
Vì nhiều quá thì nó sẽ bị quá tải.
Thì cái nền kinh tế hay kể cả trong cái nền du lịch thôi.
Tất cả mọi thứ nó đều phải sắp xếp hết sức là từ từ.
Từ từ từ từ.
Kể cả như hàng không hay là nhân sự trong du lịch.
Cũng vậy thôi.
Nếu như ồ ạt quá thì nó sẽ gây ra là cái bong bóng.
Rất là có thể dịch vụ không tốt hoặc là giá cả là chặt chém.
Rồi từ đấy nó gây ra một cái hình ảnh rất là tệ cho cái ngành du lịch Việt Nam. Mà.
Mà chúng ta mất bao nhiêu thời gian chúng ta mới có thể xây dựng được như ngày hôm nay.
Từ một lĩnh vực này sang một lĩnh vực khác rất là khó khăn.
Và để chuyển mình như hiện tại bây giờ thì là vấn đề rất là khó.
Vì chúng tôi thì chuyên làm online.
Chuyên làm cho khách du lịch châu Âu.
Anh, Đức, Hà Lan, Pháp.
Và vừa rồi có rất là mạnh ở thị trường Israel.
Thế thì tôi nói là để chuyển mình được ấy.
Nó có một cái vấn đề rất là lớn, vấn đề là cơ cấu tổ chức trong doanh nghiệp.
Thế thì càng đơn vị nào càng cứng nhắc thì càng khó chuyển đổi.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia vào chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, với quyết tâm không để bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 của Việt Nam.
Đang thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Nam Sudan.
Lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Khi nhiều vật tư y tế đang dần cạn kiệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Cục Gìn giữ Hòa bình khẩn trương vận chuyển hàng hóa chi viện.
Cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Và mới đây, số hàng hóa này đã được vận chuyển tới nơi an toàn.
Số hàng hóa này bao gồm quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế, dung dịch sát khuẩn tay.
Găng tay, kính chống giọt bắn cùng nhiều vật tư y tế tiêu hao khác.
Được vận chuyển tới sân bay quốc tế ở thủ đô Juba của Cộng hòa Nam Sudan.
Sau đó được bốc dỡ sang máy bay trực thăng để chuyển tới địa bàn đóng quân.
Của bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 là khu vực Bentiu.
Cách thủ đô Juba khoảng 900 km về phía bắc.
Tại Nam Sudan thì việc cung cấp các cái trang thiết bị y tế là hết sức khó khăn.
Hết sức khan hiếm và không thể khai thác được tại chỗ.
Nếu tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp thì số lượng bệnh nhân tăng lên.
Số ca lây nhiễm tại khu vực tiếp tục tăng lên sẽ là điều khó khăn.
Cho cán bộ nhân viên bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2.
Đợt cung cấp hàng hóa lần này thì có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Giúp cho bệnh viện làm tốt công tác điều trị, dự phòng lây nhiễm.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ nhân viên và bệnh nhân điều trị tại bệnh viện.
Tại sân bay dã chiến Rubkona ở Bentiu, Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 đã khẩn trương.
Tiếp nhận kiểm kê, phân loại hàng hóa và phân phối về các phòng, khoa, ban.
Kịp thời đáp ứng nhu cầu bức thiết của các bệnh viện.
Cũng trong thời gian này, các quân nhân gìn giữ hòa bình của Việt Nam.
Sau kỳ nghỉ phép đã an toàn trở lại địa bàn công tác tại Cộng hòa Nam Sudan.
Và đang trong thời gian cách ly ở căn cứ Topping của lực lượng gìn giữ hòa bình.
Liên Hợp Quốc ở thủ đô Juba.
Các sĩ quan của Việt Nam đã tuân thủ chặt chẽ quy định cách ly.
Và các hướng dẫn phòng chống dịch bệnh của phái bộ.
Sức khỏe của 13 đồng chí đều ổn định.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này cũng đã kết thúc.